Phần mềm quản lý tiêm chủng cho trẻ em bằng hệ thống điện tử vừa qua đã được triển khai tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Và từ ngày hôm nay, ngày 24 tháng 3, Bộ Y tế sẽ chính thức khai trương hệ thống quản lý thông tin tiêm chủng quốc gia.
Theo đó, toàn bộ trẻ em trong độ tuổi tiêm chủng sẽ được quản lý trên hệ thống và đi tới bất cứ đâu cũng có thể tra cứu được các mũi tiêm.
Từ sáng sớm, những trẻ em này đã có mặt tại trạm y tế trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh để tiêm vaccine.
Nếu như trước đây, khi đi tiêm chủng sẽ phải mang theo một quyển sổ tiêm chủng và nếu mất thì gia đình, cán bộ y tế sẽ không biết con em mình đã từng tiêm loại vaccine gì.
Tuy nhiên, từ tháng 2, những trẻ này không cần phải mang sổ mà sẽ được cán bộ tiêm chủng tra cứu trên hệ thống để tiêm mũi vaccine còn thiếu.